Nhật Bản và Anh ngày hôm 11 tháng 1 đã chính thức ký kết một thỏa thuận hợp tác quốc tế phòng song phương.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc tập trận quân sự chung trong bối cảnh tình hình an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương ngày càng phức tạp.
Trong chuyến công du tới Anh, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và người đồng cấp Anh Rishi Sunak đã ký kết thỏa thuận tiếp cận đối ứng RAA.
Trong đó cho phép hai nước có thể vận chuyển vũ khí qua lại để tiến hành các cuộc tập trận chung hay các hoạt động hỗ trợ cứu trợ thảm họa cho nhau.
Trong một tuyên bố, văn phòng Thủ tướng Anh cho biết đây là thỏa thuận quốc phòng mang tính bước ngoặt.
Vốn đã được thống nhất về nguyên tắc từ tháng 5 năm ngoái, sẽ đẩy nhanh hợp tác quốc phòng và an ninh giữa hai nước.
Anh là quốc gia châu Âu đầu tiên có thỏa thuận tiếp cận đối ứng với Nhật Bản và đây là hiệp ước phòng thủ quan trọng nhất giữa Anh và Nhật Bản kể từ năm 1900.
Nhật Bản và Anh.
Sẽ bắt đầu các thủ tục trong nước tương ứng cần thiết để thực hiện thỏa thuận tiếp cận đối ứng RAA càng sớm càng tốt.